Với hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Danh Minh Quang, chú tại huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sóc Trăng khởi tố.
Từ năm 2020 đến nay, Danh Minh Quang thường xuyên sử dụng mạng xã hội để biên soạn, đăng tải, chia sẻ nhiều bài viết, video và livestream có nội dung xuyên tạc.
Đưa thông tin sai sự thật về phòng chống dịch bệnh COVID-19, chính sách an sinh xã hội của địa phương, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Gây chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc và làm mất ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Hành vi của đối tượng diễn ra trong một thời gian dài, mang tính hệ thống, vi phạm luật an ninh mạng, đã bị xử lý vi phạm hành chính nhưng vẫn ngoan cố không sửa đổi.
Một đường dây chuyên lập khống hồ sơ để trục lợi bảo hiểm nhân thọ, bảo hiểm y tế vừa bị triệt phá.
Đến nay, Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An đã khởi tố vụ án, khởi tố 7 bị can về hành vi gian lận bảo hiểm y tế.
Các đối tượng tham gia bảo hiểm y tế hoặc bảo hiểm thương mại không có bệnh, không có nhu cầu khám chữa bệnh.
Nhưng khi được các đối tượng cò mồi móc nối đến Bệnh viện Đa khoa Thái An để trục lợi bảo hiểm y tế.
Thì các đối tượng này đã cung cấp căn cước công dân và thẻ bảo hiểm y tế cho năm điều dưỡng Nguyễn Thị Hằng, Đặng Thị Anh Tú.
Lê Thị Anh Tâm, Lương Thị Bé, Trần Thị Huệ và bác sĩ Hoàng Đăng Thanh, Đinh Thị Mỹ Dung của Bệnh viện Đa khoa Thái An để lập khống hồ sơ.
Khi thấy đủ số ngày lập hồ sơ bệnh án, điều dưỡng hành chính sẽ thông báo cho đối tượng có tên trong hồ sơ bệnh án.
Đến ký thủ tục và thanh toán viện phí theo hồ sơ bệnh án đã lập.
Bước đầu làm rõ, các đối tượng đã lập khống 153 bộ hồ sơ bệnh án để chiếm đoạt khoảng 2,3 tỷ đồng tiền bảo hiểm nhân thọ và bảo hiểm y tế.
Công an tỉnh Tiền Giang vừa bàn giao nghi phạm cùng tăng vật trong vụ án giết người cho Công an tỉnh Bình Dương để tiếp tục điều tra xử lý.
Chiều qua, Công an tỉnh Tiền Giang nhận thông tin trao đổi từ Công an tỉnh Bình Dương yêu cầu hỗ trợ chặn bắt đối tượng liên quan đến vụ án giết người cướp tài sản.
Đang trên đường bỏ trốn về hướng các tỉnh miền Tây.
Ngay lập tức, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Tiền Giang đã thành lập các tổ công tác tiến hành vây bắt.
Đến 7 giờ tối tại xã Điềm Hy, huyện Châu Thành, tổ công tác phát hiện đối tượng điều khiển xe mô tô trên quốc lộ 1.
Đã ngay lập tức truy đuổi, khống chế, bắt giữ đối tượng cùng người phụ nữ đi chung trên xe mô tô.
Bước đầu đối tượng khai tên là Nguyễn Thành Thông, sinh năm 2000 và người phụ nữ đi cùng là Lê Thị Mỹ Anh, sinh năm 2006.
Cả hai đều trú tại xã Phú An, huyện Tân Phú, tỉnh An Giang.
Thời gian gần đây, tình hình phạm pháp hình sự trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu đang có những diễn biến khá phức tạp.
Đặc biệt là tội phạm liên quan đến hành vi giết người với tính chất mức độ ngày càng manh động, nguy hiểm.
Và để lại nhiều hậu quả nặng nề cho gia đình và xã hội. Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên.
Đây là Nguyễn Tuấn Kiệt, sinh năm 2004, trú tại xã Vĩnh Trạch, thành phố Bạc Liêu.
Một đối tượng nghiện game bạo lực vừa bị công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố, bắt giam.
Khi dùng cây đao dài gần 1 mét đâm chém nhiều nhát vào đầu lưng khiến một người đàn ông trú cùng địa phương tử vong.
Nếu trường hợp trên là ảnh hưởng bởi tâm lý bất ổn do game bạo lực, thì bốn thanh niên này can tội giết người.
Chỉ vì sự thiếu kiềm chế trong giải quyết mâu thuẫn đối với những người cùng trang lứa.
Tối ngày 11 tháng 7 năm 2022, Lâm Hoài Nam sinh năm 2005, Liên Thành Công sinh năm 2000.
Lê Văn Nam sinh năm 2001.
Và Võ Quang Đỉnh sinh năm 2002, cùng chú tại thành phố Bạc Liêu, xảy ra mâu thuẫn với hai thanh niên.
Tại một quán cà phê trên địa bàn khóm 4 phường 2 thành phố Bạc Liêu.
Khi hòa giải không thành, các đối tượng đã dùng dao tự chế mang theo chém liên tiếp khiến hai nạn nhân bị thương tích nặng.
Đây là hai trong số những vụ án giết người trong thời gian gần đây tại tỉnh Bạc Liêu mà các đối tượng phạm tội đều còn rất trẻ.
Theo số liệu thống kê, chỉ tính riêng trong 6 tháng đầu năm 2024.
Tỉnh Bạc Liêu đã xảy ra 8 vụ án giết người liên quan 8 đối tượng.
Điều đáng nói là tính chất và mức độ hành vi của các đối tượng ngày càng manh động, nguy hiểm.
Trong khi nguyên nhân đôi khi chỉ là những mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống.
Thời gian qua thì cái tình hình tội phạm giết người trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu là có xu hướng tăng.
Trong 6 tháng đầu năm thì đã xảy ra 8 vụ giết người, tăng 2 vụ so với cùng kỳ.
Tuy nhiên thì đa số các vụ án giết người đều xuất phát từ những cái nguyên nhân xã hội.
Tức là xuất phát từ những cái mâu thuẫn bộc phát trong quá trình sinh hoạt của người dân.
Điển hình như xảy ra hai cái vụ giết người do mâu thuẫn giữa các ngư phủ trên biển.
Rồi hai cái vụ giết người do người tâm thần gây ra.
Điều đáng mừng là trên địa bàn tỉnh do làm tốt công tác phòng ngừa nghiệp vụ.
Cho nên là không xảy ra tình trạng các cái băng nhóm thanh toán lẫn nhau.
Cũng không có xảy ra cái tình trạng là đối tượng hình sự cộng cán sử dụng vũ khí nóng gây ra những cái vụ trọng án.
Giết người là hành vi nguy hiểm cho xã hội, là tội phạm đặc biệt nghiêm trọng.
Và dĩ nhiên, kẻ thù ác sẽ phải đối diện với những bản án thích đáng cho tội ác mà mình gây ra.
Trường hợp của Ngô Việt Em, sinh năm 1963, trú tại phường 8 thành phố Bạc Liêu.
Cũng vừa lệnh án 10 năm tù về tội danh giết người.
Khoảng 20 giờ ngày 2 tháng 6 năm 2000.
Trong quá trình nhậu với một người anh em kết nghĩa.
Việt Em đã nhắc lại mâu thuẫn trước đây, để rồi không kiềm chế mà dùng dao đâm nhiều nhát khiến nạn nhân bị thương tích 38.
Sau khi gây án, đối tượng liên hệ với vợ, con rể, con nuôi và một số bạn bè thân thiết để bàn cách bỏ trốn.
Và cũng chính với hành vi này, bị cáo đã đẩy người thân bạn bè vào con đường phạm tội về hành vi che giấu tội phạm.
Tội phạm giết người đã bị trừng trị bằng những bản án thích đáng cho các hành vi nguy hiểm mà mình gây ra.
Điều này thể hiện sự nghiêm minh của pháp luật trong điều tra xét xử đúng người, đúng tội.
Đồng thời cũng là lời cảnh tỉnh răn đe cho toàn xã hội, nhất là những đối tượng có thói hành xử côn đồ, coi thường pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.

Phạm Ngọc Hội, chú tại huyện Chợ Gạo vì có liên quan đến hoạt động tín dụng đen và cưỡng đoạt tài sản.
Hội đã cho một thanh niên trú trên địa bàn xã Tân Lý Tây, huyện Châu Thành vay trên 300 triệu đồng, lãi suất 10% một tháng.
Khi người vay mất khả năng chi trả, hội đe dọa gây áp lực buộc mẹ nạn nhân trả tiền thay.
Ngày hôm qua, Hội và bốn đối tượng hẹn gặp để nhận tiền thì bị phát hiện bắt giữ, tăng vật thu giữ gồm 10 triệu đồng và một dao xếp.
Khám xét nơi ở của Hội thu giữ thêm một số giấy tờ có liên quan đến việc cho vay và hung khí nguy hiểm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam hai vợ chồng Nguyễn Thanh Hải.
Lương Thị Kiều Tiên, đồng thời cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Khưu Thị Hồng, đều trú tại phường Long Thạnh, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang về tội đánh bạc.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Khưu Thị Hồng đang thực hiện hành vi bán số lô số đề.
Tại hiện trường thu giữ 7 tờ giấy ghi các con số lô số đề, một điện thoại di động, gần 6 triệu đồng và các vật dụng khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, Hồng khai nhận bán số lô số đề cho nhiều người và nạp phơi cho vợ chồng Nguyễn Thanh Hải, Lương Thị Kiều Tiên để hưởng hoa hồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hải và Tiên tiếp tục thu giữ nhiều tăng vật và gần 100 triệu đồng tiền mặt.
Tòa án Nhân dân huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn ngày hôm qua đã tổ chức xét xử lưu động vụ án hình sự đối với hai bị cáo là Hoàng Thị Lỏi và Chu Văn Lo về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, do không đồng ý việc thực hiện thi công dự án cải tạo nâng cấp đường Cao Lộc Ba Sơn nên khoảng 7 giờ sáng ngày 18 tháng 4.
Hoàng Thị Lỏi mang theo ba con dao cùng chai nhựa đựng dầu, đuốc và các vật dụng khác đến khu vực thi công hăm dọa cản trở việc thi công.
Lực lượng công an xã nhanh chóng áp sát khống chế.
Thì bất ngờ bị đối tượng dùng dao tấn công gây thương tích đối với hai cán bộ công an.
Tại phiên tòa, hai bị cáo thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Sau khi xem xét các tình tiết, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hoàng Thị Lỏi 12 tháng tù giam, bị cáo Chu Văn Lo 6 tháng tù giam.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ phát hiện một nam thanh niên tử vong với nhiều vết thương tại một khu đất trống trên địa bàn phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ hai nghi phạm gây án.
Hai nghi phạm bị bắt giữ là Nguyễn Thành Thông sinh năm 2000 và Lê Thị Mỹ Anh sinh năm 2006 cùng quê tỉnh An Giang.
Trước đó ngày 31 tháng 7, tại bãi đất trống trên đường Thuận Giao 25, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An.
Lực lượng công an tỉnh Bình Dương phát hiện một nam thanh niên nằm tử vong với nhiều vết thương trên người.
Qua khám nghiệm hiện trường và tử thi, thu thập chứng cứ, lực lượng công an đã nhanh chóng xác định được Nguyễn Thành Thông và Lê Thị Mỹ Anh.
Là các nghi phạm gây ra vụ án và tiến hành truy bắt khi cả hai đang trên đường bỏ trốn tại tỉnh Tiền Giang.
Hiện lực lượng chức năng đã di lý các đối tượng về tỉnh Bình Dương để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Cũng trong ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Tuấn Anh.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Điện Biên Phủ và 8 bị cáo khác về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Và vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất liên quan đến dự án nâng cấp cải tạo cảng hàng không Điện Biên.
Đây là vụ án được dư luận đặc biệt quan tâm, và là một trong những vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Điện Biên theo dõi.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 đến tháng 12 năm 2021, khi tham gia thực hiện dự án nâng cấp cải tạo cảng hàng không Điện Biên.
Các bị cáo đều là lãnh đạo và cán bộ công chức của thành phố Điện Biên Phủ, gồm Nguyễn Tuấn Anh, cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Trần Thị Vân và Nguyễn Thị Khương là giám đốc và nhân viên Trung tâm Quản lý đất đai đã gây thiệt hại của nhà nước số tiền hơn 13 tỷ đồng.
Các bị cáo Phạm Trung Kiên, Trần Xuân Mạnh là lãnh đạo và nhân viên phòng tài chính kế hoạch.
Nguyễn Đình Hiệp, Bùi Thị Ánh là lãnh đạo và cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường đã gây thiệt hại của nhà nước số tiền gần 7 tỷ đồng.
Các bị cáo Nguyễn Thị Khương, Trần Thị Vân, Trần Thị Hòa gây thiệt hại cho nhà nước số tiền 267 triệu đồng.
Bị cáo Bùi Mạnh Cường cũng là cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường, gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 6,1 tỷ đồng.
Phiên tòa sơ thẩm dự kiến diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 8.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của mưa lũ, hiện một đoạn đường Hồ Chí Minh qua tổ dân phố số 9, phường Nghĩa Thành, thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Xuất hiện sụt lún, nứt kéo dài, có nguy cơ sạt lở, mất an toàn giao thông.
Cùng với đó còn có dấu hiệu sạt lở cả một quả đồi về phía ta luy âm.
Hiện thành phố đã chỉ đạo các đơn vị liên quan giăng dây cảnh báo hạn chế người và phương tiện qua lại khu vực trên.
Đồng thời phối hợp với lực lượng cứu hộ cứu nạn khẩn trương di rời 16 hộ dân ở phía ta luy âm đến nơi an toàn.
Cũng trong sáng nay, thành phố Gia Nghĩa đã họp với Sở Giao thông Vận tải và lực lượng công an đánh giá mức độ sụt lún an toàn để có giải pháp khắc phục.
Hiện khu vực trên đang được các đơn vị chức năng phân luồng giao thông, hạn chế người và phương tiện đi vào và chờ theo dõi.
Đối với những xe có trọng tải lớn chạy tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Đắk Lắk và ngược lại sẽ đi theo hướng đường tránh thành phố Gia Nghĩa từ cầu Đắk Rơ Tin, phường Nghĩa Phú qua xã Đắk Rơ Moan về phường Quảng Thành.
thưa quý vị vào sáng nay công an tỉnh lâm đồng đã tổ chức trọng thể lễ truy điệu các liệt sĩ cảnh sát giao thông đã anh dung hy sinh khi làm nhiệm vụ trên đèo bảo lộc theo nghi thức của lực lượng công an nhân dân